Liên quan đến tình hình xả lũ của các hồ chứa thủy điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết các hồ thủy điện An Khê và Sông Tranh 2 hiện đã ngừng xả lũ theo chỉ đạo của tỉnh Gia Lai và Quảng Nam.
Đến cuối giờ chiều qua, mùng 5 tháng 11, có 8 hồ chứa thủy điện của các đơn vị thuộc EVN đang điều tiết xả lũ.
Cụ thể, 8 hồ thủy điện đang điều tiết xả lũ gồm Vĩnh Sơn A, sông Ba Hạ, sông Hinh, Buôn Tua Sa, Buôn Khuốp, Srekop, Srepok Ba, Đơn Dương và Đại Ninh.
Trong quá trình vận hành điều tiết hồ chứa thủy điện, các công ty thủy điện thuộc EVN đã phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Tuân thủ những quy định của quy trình vận hành liên hồ chứa và thực hiện xả điều tiết theo chỉ đạo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Hiện các hồ thủy điện An Khê.
Và sông Tranh 2 đã ngừng xả lũ theo chỉ đạo của tỉnh Gia Lai và tỉnh Quảng Nam.